Công an huyện Tây Sơn vừa khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Duy Vinh, chú huyện Tây Sơn về hành vi cố ý gây thương tích. Theo điều tra, vào khoảng ngày 11 tháng 4, Vinh cùng bạn đi xe mô tô trên quốc lộ 19B thuộc xã Tây An, huyện Tây Sơn thì thấy phía trước có ba thanh niên đi trên hai xe mô tô, cho rằng đó là nhóm thanh niên mâu thuẫn với mình. Vinh cùng đồng bọn đuổi theo.
Cầm đá ném trúng người của Ngô Trường Thi, trú tại thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn, khiến Thi bất tỉnh và tử vong sau đó tại bệnh viện. Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý nghiêm trước pháp.